Thưa quý vị, lợi dụng hoạt động tín ngưỡng tôn giáo, nhiều năm qua, tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Đã gieo rắc bao nỗi khổ đau đối với đồng bào dân tộc Mông ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Nhiều người nhẹ dạ tin theo đều trở thành nạn nhân và là con dối để tổ chức này manh nha hoạt động.
Lập nhà nước riêng, đòi ly khai tự trị, tách ra khỏi cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Dương Văn Mình, sinh năm 1961, ở huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Năm 1982, Dương Văn Mình di cư đến thôn Ngòi Sen, xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang sinh sống.
Sau khi nghe đài nước ngoài tuyên truyền đạo Tin lành vào vùng đồng bào dân tộc Mông ở khu vực miền núi phía Bắc.
Dương Văn Mình tự xưng là vua của người Mông bằng những thông tin nhảm nhí hoang đường rằng.
Dương Văn Mình được Chúa Giêsu nhập vào. Ai theo Dương Văn Mình thì không làm cũng có ăn.
Không học cũng biết chữ, người trẻ mãi không già, ốm đau sẽ tự khỏi bệnh, v v.
Thời điểm này.
Đồng bào Mông khó khăn về kinh tế, đời sống văn hóa tâm linh khủng hoảng, nhận thức còn hạn chế.
Cùng nhiều hủ tục lạc hậu, nên hàng trăm hộ người Mông vì nhẹ dạ đã tin và nghe theo những luận điệu của Dương Văn Mình.
Từ đấy, Dương Văn Mình tự phong cho mình là giáo chủ, lừa gạt đồng bào Mông ở các tỉnh Tuyên Quang, Bắc Cạn, Thái Nguyên, Cao Bằng.
Nộp tiền, của cải vào quỹ vàng chứ. Nhiều hộ dân đã bán lúa, ngô, trâu bò lấy tiền nộp cho Dương Văn Mình.
Hắn và số cốt cán đã dùng số tiền người dân đóng góp để chia chác, chi tiêu cá nhân.
Với những hành vi vi phạm pháp luật, năm 1990, Dương Văn Mình bị kết án 5 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân và tuyên truyền mê tín dị đoan.
Sau khi ra tù, để tiếp tục lừa bịp đồng bào dân tộc Mông và trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Dương Văn Mình đã bỏ trốn.
Ở địa phương tiếp tục chỉ đạo số cầm đầu cốt cán của tổ chức lừa bịp khống chế quần chúng.
Dương Văn Mình ngấm ngầm chỉ đạo gửi đơn kiến nghị, bịa ra các tài liệu gửi tới các ngành các cấp, hòng tìm kiếm sự hậu thuẫn, giúp đỡ từ các tổ chức cá nhân chống đối trong và ngoài nước, nhằm vu khống chính quyền, đàn áp tôn giáo, đàn áp người Mông, vi phạm dân chủ nhân quyền.
Dương Văn Mình đã gieo rắc bao nỗi kinh hoàng và trở thành gánh nợ cho bao gia đình đồng bào Mông, cho cộng đồng các dân tộc các tỉnh miền núi phía Bắc.
Do nhận thức còn hạn chế, đời sống khó khăn và sự khống chế của số đối tượng cốt cán, đồng bào Mông vẫn tin theo các luận điệu lừa bịp của Dương Văn Mình.
Nhiều bà con bỏ bê đồng ruộng, không chịu làm ăn, dẫn đến cuộc sống càng thêm khó khăn thiếu thốn.
Ngay từ khi thành lập, dưới sự kích động của các phần tử xấu, Dương Văn Mình chỉ đạo các đối tượng của tổ chức lập nhà nước riêng cho người Mông, ly khai, tách khỏi cộng đồng quốc gia dân tộc Việt Nam.
Quá trình hoạt động, Dương Văn Mình nhiều lần tìm cách công khai hóa tổ chức dưới nhiều danh xưng khác nhau nhưng không được chính quyền chấp thuận.
Dương Văn Mình cùng số tay chân cốt cán bộc lộ rõ động cơ chính trị, hướng lái quần chúng vào các hoạt động chống đối chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đồng thời móc nối liên hệ với các tổ chức cá nhân chống đối trong và ngoài nước, thực hiện mưu đồ của mình.
Thời gian qua, Dương Văn Mình và số cốt cán đã sao chép, học hỏi các nghi lễ, hoạt động của đạo Tin Lành và một số nét văn hóa truyền thống của người Mông để tác động, lôi kéo, tập hợp, phát triển lực lượng, phục vụ cho mưu đồ lập nhà nước Mông.
Chúng tổ chức tập huấn, hướng dẫn người dân cách thức chống đối chính quyền bằng cách khống chế người dân về mặt tâm linh và đe dọa cô lập người dân.
Nhằm chia rẽ khối đại đoàn kết các dân tộc.
Ngày xưa là không có cái tổ chức này, giờ thì ngoài cái đạo dân văn mình bây giờ nguồn gốc lại không có ở chỗ nào.
Chỉ là người vô khống và tổ chức cá nhân là không đúng hợp pháp, không đúng về luật tôn giáo.
Tổ chức bất hợp pháp của Dương Văn Mình.
Lôi kéo kể cả trong đó có tín đồ của Tin Lành.
Tôi cũng đại diện cho điểm nhóm rằng là cái tổ chức đấy là không được nhà nước cho phép và nhà nước nó cấm không được tổ chức.
Cho nên tôi khuyến cáo rằng bà con trên điểm nhóm của mình không được đi theo đạo dân mình và đi theo đạo Tin Lành.
Mà được nhà nước nó công nhận và cho phép được sinh hoạt.
Dương Văn Mình nghĩ ra và xúi giục đồng bào Mông xây dựng trái phép nhà đòn bằng gỗ, tre ở các bản làng người Mông.
Bên trong chứa một số đồ gỗ được đục đẽo thành hình con ve, con cóc, dùng để làm lễ tâm linh khi trong bản có người chết.
Đây là nghi lễ chưa từng có trong lịch sử sinh hoạt văn hóa cộng đồng người Mông.
Bên cạnh đó, tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình còn xúi bẩy bà con phá bỏ bàn thờ tổ tiên, loại bỏ hết.
Phong tục tập quán truyền thống tốt đẹp trong cộng đồng người Mông để thực hiện những điều mà tổ chức bất hợp pháp này bịa ra.
Các đối tượng vận động bà con hàng ngày cầu nguyện, nghe chúng tuyên truyền những quan điểm trái với đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước ta về công tác tôn giáo.
Và chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số nói chung và đối với người Mông nói riêng.
Những luận điệu tuyên truyền của tổ chức này nhằm phá vỡ những tiến bộ không chỉ trong kinh tế xã hội mà còn cả về truyền thống văn hóa của người Mông.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng dỡ bỏ nhà đòn do vi phạm các quy định của pháp luật về xây dựng. Nhưng một số phần tử xấu kích động xuyên tạc để chống phá.
Một số trang mạng rêu rao, chính quyền đàn áp bà con người Mông theo đạo và còn cao giọng ca ngợi Dương Văn Mình đã khai trí dân Mông, đem lại văn hóa, văn minh cho người Mông.
Đây là hành vi đi ngược lại sự phát triển của đồng bào các dân tộc, xúc phạm, xuyên tạc văn hóa người Mông.
Tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình ấy.
Nó trái với cái thuần phong mỹ tục của dân tộc Mông.
Bởi dân tộc Mông của chúng tôi là từ xưa tới nay nó không có vấn đề một cái thứ đạo nào.
Nó chủ yếu là thờ đạo tổ tiên thôi.
Như hiện nay thì cái tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình này ấy, thì sau khi người ta chết rồi thì không được thổi kèn, không được đánh trống.
Làm các bài bản để nhớ lại cái công ơn của bố mẹ.
Làm như thế này là nó không đúng.
Nó trái với cái tập quán, với cái thuần phong của người dân tộc Mông.
Từ năm 2017, Dương Văn Mình lợi dụng lễ hội Gầu Tào của người Mông để tổ chức Tết Trung mà chúng gọi là lễ hội vui xuân của người Mông tin theo Dương Văn Mình.
Tại lễ hội này, chúng tổ chức kéo biểu tượng của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Tổ chức cho người dân tham gia các trò chơi hát múa, trong đó lồng ghép các nội dung ca ngợi Dương Văn Mình.
Âm mưu ý đồ là nhằm thu hút, lôi kéo quần chúng qua các hoạt động văn hóa thể thao để tập hợp lực lượng, khuếch trương, tôn vinh vai trò cá nhân Dương Văn Mình.
Nhằm củng cố niềm tin và tổ chức gây sức ép với chính quyền công nhận đạo Dương Văn Mình.
Qua đó tách ra khỏi sự quản lý của chính quyền.
Mặt khác, tổ chức Tết Chung nhằm tập hợp lực lượng, công khai hóa tổ chức, kích động ly khai, tự trị, âm mưu lập nhà nước Mông.
Trẻ em của dân tộc Mông mà theo thủ tục pháp thì người ta cũng hạn chế, tức là không cho đi theo học.
Chính vì vậy mà cái vấn đề tuyên truyền vận động các cháu theo học cũng rất là khó khăn.
Hàng năm thì các cháu thường xuyên là cứ học đến lớp 8, lớp 9 là các cháu là nghỉ, không đi học nữa.
Cái nữa đó là cái vấn đề về kinh tế.
Do là bà con nhân dân theo những tổ chức pháp và tuyên truyền nghe theo kẻ xấu.
Chính vậy mà khi mà không tích cực trong công tác phát triển kinh tế xã hội.
Và cho nên là tỷ lệ hộ nghèo đối với người Mông cũng rất là cao.
Là một trưởng điểm nhóm của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình tại thôn Đồng Luông, xã Quảng Chu, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Ông Lý Văn Giàng ép buộc 10 người con trong gia đình tin và theo ông cùng tham gia tổ chức Dương Văn Mình.
Bắt bỏ hết bàn thờ tổ tiên, thay bằng biểu tượng của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Không cho lao động sản xuất, làm nương rẫy, phát triển kinh tế.
Cuộc sống khó khăn, nhiều năm lao đao lận đận chìm trong tăm tối.
Không chấp nhận những điều vô lý đó, anh Ngô Văn Phình cùng vợ là con gái của ông Lý Văn Giàng đã từ bỏ niềm tin lạc lối.
Từ bỏ Dương Văn Mình để hòa nhập với cộng đồng thôn bản.
Cuộc sống của gia đình sẽ thuận xuôi.
Bởi nhận thức và hành động vượt khó vươn lên.
Nhưng vòi độc bạch tuộc của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình lại tìm cách phá hoại cơ nghiệp mà anh cất công gây dựng.
Lý Viên Giang thì nó làm trưởng nhóm.
Thì nó làm không đúng, làm trái pháp luật của nhà nước.
Thì vợ chồng mới không thiêu.
Thế vợ chồng bảo là làm như thế là vợ chồng gia đình tôi không theo Lý Văn Giang đâu.
Mày làm trưởng nhóm nhà mày đã.
Làm như thế không đúng pháp luật của nhà nước.
Nhà nước không nhất trí.
Lý Viên Giang 2017. Tháng.
Thì bây giờ nó mình làm năm vụ nào nó cũng là khai phá.
Thì nó còn làm đơn kiện vợ chồng đi.
Tòa án tỉnh.
Bây giờ là.
Từ 2017 đến từ bây giờ 2021 này.
Thì là ông rằng là làm đơn kiện vợ chồng.
Chính là tài sản gia đình hết.
Bây giờ không có một cái gì làm ăn.
Bổ cái bãi bổ hoa từ bây giờ.
Là không được dùng một cái gì hết.
Là ông Giàng làm như thế là không đúng.
Ông Giàng làm như thế trái phép pháp luật mà ông Giàng chiếm đoạt tài sản gia đình người ta.
Vợ chồng chị anh như thế là không đúng.
Pháp luật nhà nước bảo là ông làm như thế là ông sai.
Ông chơi bài này là không được.
Sự tồn tại của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình đã và đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội.
An ninh trật tự tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Qua nhiều lần các cơ quan chức năng mời làm việc.
Nhưng Dương Văn Mình lại không dám thừa nhận tổ chức của mình do mình sáng lập.
Không dám đối diện với sự thật mà chỉ là sự cúi đầu.
Bản chất lừa bịp của kẻ hèn nhát, làm nhưng không dám nhận.
Dương Văn Mình tìm cách trốn tránh trách nhiệm bằng việc đổ lỗi cho chính những người đang tin theo y.
Tôi hỏi anh một câu chuyện này, thế cái tổ chức Dương Văn Bình ấy, anh thành lập bây giờ còn hay không còn hoạt động?
Tôi nói có cái tổ chức Dương Văn Mình, anh là người thành lập đứng ra chỉ đạo.
Giờ tổ chức đấy do ai chỉ đạo? Cái đạo Dương Văn Mình do ai chỉ đạo?
Hiện cơ quan điều tra tiếp tục xác minh hành vi vi phạm của Dương Văn Mình và đồng bọn để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhà nước Việt Nam luôn quan tâm tạo mọi điều kiện thuận lợi để người dân được tự do bày tỏ niềm tin tín ngưỡng.
Kể cả những người đã và đang theo con đường lạc lối của cơn gió độc Dương Văn Mình.
Với quyết tâm không để ai bị bỏ lại phía sau, không để đồng bào chịu ảnh hưởng tác động bởi những cơn gió độc do Dương Văn Mình và tổ chức bất hợp pháp của y gây ra.
Các cấp chính quyền địa phương và lực lượng công an tích cực bám cơ.
Sở cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc, thực hiện hiệu quả các chính sách dân tộc đã làm thay đổi cơ bản diện mạo trên từng thôn bản, nếp nhà của người Mông.
Số người từ bỏ tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình trở về với cộng đồng ngày càng nhiều.
Người Mông đã thức tỉnh sau một thời gian tin theo những điều mê muội, viển vông do Dương Văn Mình vẽ ra.
Những gì trái với mong muốn, nguyện vọng chính đáng của người Mông đáng bị lên án và loại trừ.
Dương Văn Mình và tổ chức bất hợp pháp của y chính là những kẻ quay lưng lại với chính đồng bào mình.
Thưa quý vị, cái gọi là tín ngưỡng Dương Văn Mình thực chất là một tà đạo dụ dỗ lừa phỉnh người nhẹ dạ tin theo.
Bản chất hoạt động của tổ chức bất hợp pháp này đi ngược lại mong muốn của đông đảo đồng bào dân tộc Mông.
Đi ngược lại thuần phong mỹ tục, truyền thống văn hóa tốt đẹp bao đời.
Mà người Mông xây dựng.
Dương Văn Mình và tổ chức bất hợp pháp của y chính là những kẻ chọc gậy vào bánh xe phát triển của chính dân tộc mình.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này đến đây xin được kết thúc.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.